Theo thông báo chính thức của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, dịp lễ 30 tháng 4 và Ngày Quốc tế Lao động mùng 1 tháng 5 năm nay.
Người lao động sẽ được nghỉ tổng cộng là 4 ngày liên tiếp.
Người lao động được nghỉ ngày thứ năm 30 tháng 4 và thứ sáu mùng 1 tháng 5.
Do năm nay, sau 2 ngày nghỉ lễ là 2 ngày nghỉ cuối tuần thứ bảy và chủ nhật.
Nên người lao động sẽ được nghỉ liền mạch 4 ngày, từ ngày 30 tháng 4 đến ngày ba tháng 5.
Đây là đợt nghỉ lễ dài thứ hai của năm nay sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán.
Lịch nghỉ lễ áp dụng cho các cán bộ công nhân viên chức, người lao động.
Thời gian nghỉ có thể thay đổi bởi một số cơ quan tổ chức do yêu cầu đặc thù của công việc.
Với các cơ quan đơn vị không nghỉ cố định thứ bảy và chủ nhật hàng tuần.
Sẽ căn cứ vào chương trình kế hoạch cụ thể của đơn vị để bố trí lịch nghỉ phù hợp.